Ngày 14 tháng 1, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân, đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn.
Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng đã kiểm tra và bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển 8 thùng pháo nổ các loại.
Từ Trung Quốc về Việt Nam tiêu thụ.
Tang vật thu được có tổng trọng lượng 160 kg. Hai đối tượng là Nguyễn Khanh sinh năm 1991 và Đàm Duy Phương.
Sinh năm 1990, cùng chú tại xã Đông Ích, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn đã phối hợp cùng công an huyện Hạ Lan đã lập biên bản củng cố hồ sơ.
Bàn giao đối tượng cho công an huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng thụ lý theo đúng quy định của pháp luật.